Tại tỉnh Gia Lai, một đường dây tổ chức mua bán người trái phép sang Campuchia lao động bất hợp pháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai triệt phá.
Các đối tượng liên quan đến đường dây này đã bị khởi tố, bắt tạm giam. Sau 3 ngày đoàn tụ với người thân, anh Pui Thái, sinh năm 1994 ở làng Klong, xã Ia O, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, vẫn còn ám ảnh.

huyện ia krai tỉnh gia lai vẫn còn ám ảnh sợ hãi khi nhớ tới quãng thời gian bị giam cầm đánh đập tại campuchia
các đối tượng liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người trái phép sang campuchia lao động bất hợp pháp
Đến ngày 5 tháng 7 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Phan.

đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh gia lai triệt phá
các đối tượng liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người trái phá
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an và các đơn vị liên quan vừa triệt phá đường dây tổ chức vận chuyển trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước. Ngày 5 tháng 7 năm 2022, các lực lượng chức năng đã phối hợp với tổ cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 13, phát hiện xe ô tô 7 chỗ di chuyển hướng Bình Long về thành phố.
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh gia lai triệt phá
các đối tượng liên quan đến đường dây tổ chức mua bán người trái phép sang campuchia lao động bất hợp pháp
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh gia lai triệt phá
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng, thu giữ 124,5 kg thuốc nổ cùng nhiều tang vật liên quan khác.
Đây là đường dây vận chuyển, mua bán vật liệu nổ liên quan đến nhiều đối tượng và địa bàn.
Trước đó vào lúc 23 h ngày 5 tháng 7 tại xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Bắt hai đối tượng là Nguyễn Đình Tuyên sinh năm 1974 và Nguyễn Xuân Lộc sinh năm 1967.
Đều trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, đang vận chuyển trái phép 124,5 kg thuốc nổ.
Khám xét nhà ở của đối tượng Lộc tại thôn Ngọc Bội, xã Hương Trạch, huyện Hương Khê.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 2 kg thuốc bom, 3 biển kiểm soát ô tô giả, dân sự và quân sự.
một số tăng vật khác.
Hiện vụ án đang được chuyển giao hồ sơ cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Điều tra theo quy định.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt xóa một đường dây.
Đánh bạc với quy mô lớn dưới hình thức mua bán số lô số đề tại huyện Cù Lao Dung.
Và huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bắt quả tang 12 đối tượng có liên quan.
Bất ngờ ập vào 7 căn nhà tại huyện Cù Lao Dung và thị trấn Lịch Hội Thượng, huyện Trần Đề.
Công an bắt quả tang 12 đối tượng có hành vi mua bán số lô số đề, tạm giữ số tiền trên 560 triệu đồng.
46 mẫu vật kim loại vàng, 13 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan công an xác định Lâm Thị Phấn ở huyện Cù Lao Dung là đối tượng mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc trên.
Thông báo truy tìm bị hại phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra năm 2021 tại Hưng Yên, theo quyết định khởi tố vụ án vào ngày 16 tháng 11.

Xác định Nguyễn Văn Thanh, chú tại tỉnh Nam Định và Đỗ Đức Hội, chú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Là Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land, có văn phòng tại Mỹ Hào, Hưng Yên.
Thành và Hội đã lợi dụng tư cách pháp nhân của công ty TVT và hai công ty, công ty cổ phần tư vấn đầu tư Việt Dũng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủ đô thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng một lô đất đã ký hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng để nhận tiền của nhiều khách hàng khác nhau.
Trong năm 2021, công ty đã ký trên 500 lượt hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng, thu trên 350 tỷ đồng của nhiều khách hàng.
Có địa chỉ cư trú tại nhiều tỉnh thành phố trên phạm vi toàn quốc.
Để phục vụ công tác điều tra, đồng thời đảm bảo quyền lợi cho những khách hàng đã ký hợp đồng cam kết nộp tiền cho công ty TVT Land.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên thông báo những khách hàng đã mua bán cam kết nhận.
Lô đất tại khu đô thị New City liên quan đến công ty TVT Land, công ty cổ phần đầu tư Việt Dũng.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủ đô liên hệ với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Địa chỉ tại số 45 Hải Thượng Lãn Ông, phường Hiến Nam, thành phố Hưng Yên.
Số điện thoại 069 284 9297 hoặc liên hệ đồng chí Nguyễn Văn Thọ, điều tra viên thụ lý án.
Số điện thoại 0963 356 111 để được giải quyết.
Thưa quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự số 26.
Kết luận bị can Nguyễn Minh Khải, giám đốc bệnh viện mắt Tp Hcm, đại diện chủ đầu tư, chủ mưu và các đồng phạm.
Là Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc, Tổ trưởng Tổ chuyên gia; Phí Duy Tiến, Phó Giám đốc, Tổ trưởng Tổ thẩm định.
Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức, Chủ tịch Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Phan Thị Bích Hạnh, trưởng phòng tài chính kế toán, thành viên bên mời thầu. Nguyễn Đỗ Nguyên, trưởng khoa tổng hợp.
Tổ phó tổ chuyên gia phụ trách chấm kỹ thuật, đồng thời là thành viên hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Lương Ngọc Tuấn, nguyên Phó trưởng phòng vật tư thiết bị y tế, thành viên Hội đồng đánh giá hàng mẫu.
Nguyễn Trí Dũng, Phó Giám đốc, nguyên trưởng khoa Glaucoma, phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Gây thiệt hại cho quỹ bảo hiểm y tế và người bệnh 14 tỷ 215 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố các bị can Nguyễn Minh Khải và đồng phạm theo quy định.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ủy thác điều tra cho 54 cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương để tổ chức tiếp nhận đơn trình báo, xác minh, ghi lời khai người bị hại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với gần 40 bị cáo liên quan đến vụ phá rừng.
Xảy ra tại khu bảo tồn thiên nhiên Yaso, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2020, Lê Mô Y Cung, 38 tuổi, trú tại xã Yali, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Rủ nhiều người vào khu bảo tồn thiên nhiên Yaso cắt gỗ căm xe về bán lấy tiền tiêu xài.
Với sự đồng ý của Hoàng Công Ý, trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng số 3.
Để tạo cơ hội cho các đối tượng lâm tặc phá rừng, Ý đã liên kết thông đồng với Vương Thế Cao.
Là phó trạm quản lý bảo vệ rừng số 5.
Như vậy, từ đầu tháng 10 đến đầu tháng 11 năm 2020, nhóm gần 40 người của Y Cung đã vào rừng khai thác.
Hơn 25 mét khối gỗ căm xe thuộc nhóm 2 với tổng giá trị hơn 175 triệu đồng.
Các đối tượng trên đã hối lộ cho Ý và Cao số tiền 39 triệu đồng.
Đầu tháng 4 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Ea Kar đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Đối với 40 bị cáo, trong đó Hoàng Công Ý bị tuyên phạt 7 năm 6 tháng tù.
Vương Thế Cao 7 năm tù cùng về tội nhận hối lộ. 38 bị cáo còn lại nhận mức án.
Từ 2 đến 2 năm 10 tháng đến 10 năm tù giam về tội đưa hối lộ và vi phạm quy định.
Về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Sau đó Cao và 33 đối tượng trong vụ án kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Tại phiên tòa phúc thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao giảm còn 3 năm 6 tháng tù giam.
Ba bị cáo được hưởng án treo, còn 15 bị cáo được giảm án, 15 bị cáo còn lại bị tuyên y án.
Đưa gần 200 người qua biên giới Campuchia, 7 đối tượng là Nguyễn Văn Khánh, Phạm Thanh Quy.
Lê Văn Lộc, Huỳnh Văn Út đều quê tại tỉnh Long An, Huỳnh Thanh Phong, Chế Minh Nhật quê tỉnh Tây Ninh.
Và Vòng Phát Trương, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi tổ chức môi giới đưa người xuất cảnh trái phép. Theo cơ quan công an, với thủ đoạn hứa hẹn qua Campuchia làm.
Cao, từ đầu năm 2022 đến nay, các đối tượng này đã cấu kết với một số người ở nước ngoài, tổ chức đưa gần 200 người Việt Nam.
Sang Campuchia lao động trái phép, thu lợi hàng trăm triệu đồng.
Các nạn nhân muốn trở về Việt Nam phải chi số tiền từ 60 triệu đồng đến 200 triệu đồng một người.
Kỳ thi năm nay vẫn do các địa phương chủ trì với 63 hội đồng thi, 2.243 điểm thi với trên 42.000 phòng thi.
Kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh vẫn diễn ra. Chính vì vậy, theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì các địa phương phải bố trí phòng thi riêng cho các thí sinh nhiễm covid 19, các thí sinh F0.
Thí sinh nghi ngờ là F0.
Và phòng thi dự phòng khi có sự cố.
Thí sinh F0 có lối đi riêng và có vào điểm thi được áp dụng các biện pháp cách ly.
Cán bộ coi thi, cán bộ giám sát cũng được trang bị đồ bảo hộ khi làm nhiệm vụ.
Và cùng với đó thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, chống gian lận cho kỳ thi cũng được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Ngay lúc này, phóng viên Phạm Hoa sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin cụ thể.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này.
Thì Bộ Giáo dục cũng phối hợp với Bộ Công an tăng cường thanh tra kiểm tra ở các điểm thi.
Không chỉ trong những ngày này mà trước đó cũng như vậy rồi ạ.
Thưa quý vị, và ngoài ra thì để đảm bảo trong cái việc mà phòng chống gian lận.
Thì Bộ Công an cũng tăng cường đưa ra nhiều các biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Cụ thể như thế nào được ngay sau đây chúng tôi có cuộc trao đổi với Thượng tá Vũ Mạnh Tuân.
Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Dạ vâng, chào thượng tá, thưa thượng tá.
Thì để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này thì Bộ Công an cũng đưa ra những cái phương án như thế nào ạ?
Trước hết tôi xin chào quý khán thính giả.
Kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học hàng năm là một kỳ thi có tính chất mức độ cực kỳ quan trọng.
Chính vì vậy là các cái nguy cơ về đảm bảo an ninh an toàn là nó luôn thường trực.
Và Bộ Công an ngay sau khi là Thủ tướng Chính phủ có cái chỉ thị số 06.
Chỉ đạo các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh tăng cường về công tác đảm bảo chất lượng cho kỳ thi.
Thì lực lượng an ninh chính trị nội bộ đã tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an.
Xây dựng phương án kế hoạch chỉ đạo lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Phối hợp với các ngành chức năng liên quan và đặc biệt là ngành giáo dục.
Để xây dựng các phương án đảm bảo an ninh an toàn.
Trong đó là tất cả các cái phần việc, các cái khâu trong các kỳ thi.
Thì đều là có đơn vị, có bộ phận và có con người.

Thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao.
Và cá thể hóa trách nhiệm của các thành viên.
Để đảm bảo cho công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Trong từng khâu, trong từng khâu của liên quan đến kỳ thi.
Từ khâu ra đề, khâu in sao đề, khâu vận chuyển đề thi và bài thi.
Khâu chấm thi đấy là chúng tôi cũng đều có tổ chức các lực lượng.
Phương tiện, biện pháp để đảm bảo các thông tin.
Liên quan đến kỳ thi đảm bảo an toàn, bí mật tuyệt đối.
lực lượng ngoan của bố trí lực lượng thế nào
Ở cả vòng trong và ngoài để mà đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi ạ.
Chúng tôi đã phối hợp với ngành giáo dục.
Để triển khai các phương án là phòng ngừa, phát hiện và xử lý.
Về phòng ngừa, công an với ngành giáo dục.
Cùng với các cơ quan truyền thông báo chí.
Đã mở những chiến dịch truyền thông rất là sâu rộng.
Để nâng cao ý thức tự giác.
Cái thứ hai là ban hành một cái quy chế rất là chi tiết.
Quy trình công tác cho từng khâu.
Đặc biệt là các cái khâu mà liên quan đến để phòng ngừa.
Thí sinh sử dụng thiết bị công nghệ cao.
Và trong đó có cái quy định là cái xử lý cái chế tài.
Rất là mạnh mẽ đối với những cái hành vi gian lận như này.
Thậm chí là xử lý hình sự.
Để từ đó những các cá thể liên quan để ý thức được trách nhiệm.
Và cộng đồng trách nhiệm để cùng phòng ngừa phát hiện.
Và cái hành vi gian lận.
Thế còn về công tác.
Nghiệp vụ của ngành công an thì chúng tôi cũng đã có những phương án.
Có những kế hoạch để tổ chức rà soát.
Tổ chức công tác nắm tình hình, phát hiện.
Để đấu tranh đối với những cá nhân.
Có cái tổ chức có cái sử dụng thiết bị.
Lợi dụng thiết bị công nghệ cao để tổ chức cái hình thức gian lận này.
Một lần nữa xin cảm ơn thượng tá.
Dạ vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ngoài ra thì để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này.
Thì ở tất cả các điểm thi, những cái nơi mà có in sao đề thi thì cũng được bố trí.
Hệ thống camera và lực lượng an ninh ứng trực 24 trên 24 giờ.
Và thưa quý vị thì sáng ngày hôm nay các em đã kết thúc môn ngữ văn.
Và buổi chiều các em sẽ thi môn toán.
Còn bây giờ xin được trở lại trường quay với những thông tin quan trọng khác.
Vâng, thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện cho thí sinh và phụ huynh.
Di chuyển an toàn, thuận lợi, thông suốt.
Không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Cũng như là các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Lực lượng công an thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Và tại các địa điểm trường thi từ rất sớm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại một điểm thi trong ngày thi đầu tiên.
của kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn hai mươi hai
Điểm thi tại trường Trung học phổ thông Nam Trung Yên.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ sáng, đã có rất nhiều phụ huynh đưa con đi thi.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Các lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng tập trung phân luồng từ xa.
Do vậy, tình trạng ùn tắc đã không xảy ra trên các tuyến đường.
Và trước cổng các điểm trường thi. Đội 6 đã bố trí lực lượng đấy để cho các phụ huynh mà khi đưa đón các em thì làm sao mà nhanh chóng, sau đó di chuyển để không ảnh hưởng giao thông. Đơn vị cũng sẽ bố trí tăng cường lực lượng để làm sao mà phục vụ tốt nhất cho các em kỳ thi. Đa phần thì mọi người đều chấp hành. Đấy, thế còn trước tiên là mọi người sẽ, anh em lực lượng chức năng sẽ là tuyên truyền và nhắc nhở. Đấy, còn sau đó nếu mà những cái trường hợp nào mà gây ảnh hưởng quá mà không chấp hành nhắc nhở thì anh em sẽ xử lý nghiêm.
Chúng tôi tăng cường công tác vận động phụ huynh học sinh.
Là hạn chế tối đa việc đỗ dừng các phương tiện.
Gây cản trở giao thông dưới lòng đường xung quanh.
Và trước cái khu vực thi.
Những trường hợp nào mà cố tình.
Thì chúng tôi sẽ có lực lượng để lập biên bản.
Và cẩu kéo di chuyển phương tiện vi phạm ra vị trí khác.
Để đảm bảo việc giao thông thông suốt.
Tại các địa điểm thi.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Toàn thành phố sẽ có gần 98 thí sinh.
dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Bao gồm cả thí sinh tự do.
Với 181 điểm thi.
Tại các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở.
Và trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố.
Do đó, trong thời gian thí sinh thực hiện các phần thi.
Lực lượng chức năng cũng liên tục tăng cường công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đồng thời luôn sẵn sàng giúp đỡ các thí sinh khi cần thiết.
Chúng tôi đã bố trí hai đồng chí cảnh sát.
Ở trong chịu trách nhiệm an ninh.
Phối hợp với cả hội đồng thi.
Để giải quyết tất cả các công việc.
Có liên quan đến quá trình tiến hành thi của các thí sinh.
Và nếu trong trường hợp mà có trường hợp đột xuất.
Thì các đồng chí sẽ trực tiếp giải quyết.
Theo cái phương án đề ra.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
hai nghìn hai mươi hai sẽ diễn ra trong hai ngày
Mùng 7 và mùng 8 tháng 7.
Với các phương án đã được triển khai và thực hiện.
Lực lượng công an cùng toàn thể các lực lượng chức năng khác.
Đang góp phần giúp kỳ thi trung học phổ thông.
Quốc gia năm nay diễn ra tuyệt đối an toàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Bính.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại xã Tân Dân.
Huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ hàng cấm.
Công an huyện Vĩnh Tường.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hoàng Anh.
Sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Hòa.
Huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Trần Tuấn Cảnh.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Lợi, xã Mỹ An.
huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.